Dịch COVID-19 đã ảnh hưởng đến hoạt động của các ngành vận tải với số lượng hành khách giảm sút nghiêm trọng.
Trong đó có ngành đường sắt, phải tạm dừng hàng loạt các tuyến tàu khách.
Trong bối cảnh khó khăn này, ngành vận tải hàng trăm năm tuổi đã biết tận dụng ưu thế.
Chở hàng siêu trường siêu trọng để đẩy mạnh phát triển mạng lưới tàu hàng.
Đặc biệt là tàu hàng container liên vận quốc tế.
Khi tàu khách thưa thớt, nhiều đoàn tàu hàng vẫn liên tục đổ về ga.
Trong đó hàng container liên vận quốc tế chiếm khối lượng khá lớn được vận chuyển từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Sau đó từ Trung Quốc lại đi tiếp sang các nước Trung Á và châu Âu.
Hiện nay mỗi tuần công ty cổ phần vận tải thương mại đường sắt Ratraco.
Triển khai khai thác từ 2 đến 3 đôi tàu một tuần, mỗi đôi tàu từ 26 đến 30 container.
Sản lượng hàng xuất là 851 container.
20 này thì phía bên ga Bằng Tường của đường sắt Trung Quốc đã xây dựng và đưa vào hoạt động cái cửa khẩu hoa quả.
Đã vận chuyển được cái hàng hoa quả bằng container lạnh từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Cũng như từ các nước khác quá cảnh Việt Nam sang Trung Quốc.
Đây cũng là cái sản phẩm mới.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ, công tác chạy tàu cũng được thực hiện với phương châm 4 tại chỗ để bảo đảm an toàn.
Cả các cái thông tin là của khí tượng thủy văn thì đơn vị đều nắm bắt và thực hiện theo ý kiến chỉ đạo tổng công ty.
Xây dựng phương án 4 tại chỗ.
Về nhân lực, vật lực cũng như tăng cường kiểm tra trong những ngày mưa bão, kiểm tra về sạt lở cũng như là nước ngập trên đường ray.
Để từ đó có cái biện pháp tổ chức chạy tàu đảm bảo an toàn.
Trong bối cảnh kinh tế xã hội nhiều khó khăn vì dịch COVID-19, nhu cầu vận tải trong nước giảm.
Nhưng các doanh nghiệp đã cho ra nhiều sản phẩm vận tải liên vận quốc tế hấp dẫn.
Đúng thời điểm nên thu hút được khách hàng.
Hàng xuất nhập qua hai cửa khẩu đường sắt vẫn tăng 10%.
Không phải riêng giai đoạn dịch mà các giai đoạn khác chúng ta nhìn thấy cái việc ùn tắc.
Của phương tiện đường bộ trên các cái tuyến đường biên rất là lớn.
Do vậy đường sắt xác định rằng là vận tải hàng hóa sẽ là trọng tâm.
Đặc biệt là vận tải hàng hóa qua biên giới tới đối giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Và cái thứ thứ hai là thông qua Trung Quốc để chúng ta đưa hàng hóa chúng ta qua sang châu Âu.
Và đối với năm nay thì hàng hóa vẫn tăng trưởng trên 10%.
Để nó bù đắp một phần trong cái việc sụt giảm với lại vận tải hành khách để cho nó đỡ khó khăn hơn.
Trên thực tế cho thấy vận tải đường sắt luôn có lợi thế là vận tải khối lượng lớn.
Đi xa và độ an toàn vượt trội.
Cùng với đó là thời gian di chuyển bằng đường sắt ngắn chỉ 18 đến 20 ngày.
So với 40 đến 45 ngày nếu như bằng đường biển.
Đây chính là lợi thế cạnh tranh lớn mà đường sắt Việt Nam.
Đang từng bước chuyển hướng đẩy mạnh vận tải hàng hóa.
Trong đó thúc đẩy hàng liên vận quốc tế hai chiều.